Cùng với cả nước, tỉnh Hải Dương cũng đã tổ chức lễ phát động ủng hộ đồng bào miền Trung lũ lụt và tháng cao điểm vì người nghèo.
Dự lễ phát động có đông đảo cán bộ, viên chức các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Hải Dương đã vận động mỗi cán bộ, công chức, viên chức và người lao động ủng hộ đồng bào lũ lụt ở miền Trung ít nhất một ngày lương.
Ngay tại lễ phát động, ban tổ chức đã nhận được 500 triệu đồng từ sự ủng hộ của các tổ chức cá nhân.
Trong đó công ty cổ phần Đại An ủng hộ 100 triệu, Giáo hội Phật giáo tỉnh Hải Dương ủng hộ 30 triệu đồng, Hội doanh nghiệp tỉnh Hải Dương ủng hộ 30 triệu đồng.